Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Ly Bì, 26 tuổi, trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 8, trên địa bàn phường An Hải Đông, quận Sơn Trà.
Các trinh sát đã bắt quả tang Nguyễn Ly Bì khi đang tàng trữ 5 gram kentamin và 10 viên thuốc lắc.
Tiếp tục khám xét chỗ ở của Bì tại căn phòng trên đường Nguyễn Thiện Kế.
Trinh sát phát hiện thêm 46 viên thuốc lắc, 25 gram kentamin.
Và một cân tiểu ly. Tổng tăng vật thu giữ trong vụ án là 30 gram kentamin và 56 viên thuốc lắc.
Đấu tranh mở rộng, công an thành phố bắt giữ thêm đối tượng Trịnh Hữu Lộc, 22 tuổi, trú tại quận Hải Châu.
Qua test nhanh, đối tượng dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Lộc là đối tượng lấy ma túy của Bì mang về bán lại cho con nghiện để kiếm lời.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định.
Tạm giữ hình sự hai đối tượng để tiếp tục củng cố hồ sơ điều tra làm rõ.